Trong đó nổi bật là sự kiện thị trường chứng khoán Việt Nam ra mắt sản phẩm chứng khoán phái sinh.
Bên cạnh đó, việc Bộ Y tế minh bạch khái niệm sữa cũng được đông đảo dư luận quan tâm.
Trong chương trình ngày hôm nay, Nhịp sống kinh tế sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin kinh tế, giá cả thị trường nổi bật trong tuần qua.
Đã khai trương thị trường chứng khoán phái sinh Việt Nam tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự.
Theo cập nhật, hiện đã có khoảng 1.300 tài khoản được mở đăng ký giao dịch chứng khoán phái sinh.
Tại 7 công ty chứng khoán được chấp nhận là thành viên thị trường chứng khoán phái sinh.
Trong đó khoảng 90% là tài khoản cá nhân và 10%
Là tổ chức. Ngay từ năm 2007 thì Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Đã thông qua cái chiến lược phát triển thị trường chứng khoán đến năm 2010 và tầm nhìn đến 2020.
Trong đó đã khẳng định thị trường chứng khoán phái sinh là một bộ phận không thể tách rời.
Và là một trong các trụ cột trong cơ cấu của thị trường chứng khoán hiện đại.
Mà Việt Nam tất yếu phải hướng đến.
Cho nên là cái kết quả hôm nay chúng ta gặt hái được cái.
Trái ngọt thành quả như hôm nay là một quá trình phấn đấu hết sức là bền bỉ.
Dưới sự chỉ đạo rất là sáng suốt, đúng đắn của Chính phủ, của Bộ Tài chính.
Và sự nỗ lực vượt bậc của các thế hệ cán bộ của ngành chứng khoán.
Thị trường chứng khoán phái sinh là thị trường có các sản phẩm phức tạp.
Chủ yếu giúp các nhà đầu tư phân tán và phòng ngừa rủi ro.
Đồng thời giúp đa dạng hóa sản phẩm đầu tư.
Qua đó làm tăng sự hấp dẫn và cơ hội.
Của thị trường chứng khoán.
thị trường chứng khoán phái sinh là gì
Thực chất đó là cái thị trường mà nơi đó giao dịch hàng hóa trong tương lai.
Với một mức giá được xác định từ trước.
Thế thì khi chúng ta xác định một mức giá từ trước.
Bản chất của vấn đề ở đây là gì?
Đó là phòng ngừa rủi ro.
Cho nên thị trường phái sinh khi mà ra đời từ thế kỷ thứ 16, 17.
Ở châu Âu là xuất phát từ những cái sản phẩm nông sản.
Các nông dân, các nhà sản xuất kinh doanh.
Người ta muốn phòng ngừa rủi ro.
Người ta muốn chốt được cái mức giá từ ban đầu.
Cho nên người ta mới giao dịch tương lai, giao dịch những cái hợp đồng phái sinh.
Bản chất của hợp đồng phái sinh là dùng để phòng ngừa rủi ro.
Sự ra đời của thị trường chứng khoán phái sinh là một bước hoàn thiện thị trường chứng khoán.
Thị trường tài chính Việt Nam, giúp cải thiện cơ sở nhà đầu tư.
Thu hút thêm các nhà đầu tư nước ngoài, thúc đẩy thanh khoản trên thị trường cơ sở.

Để chung tay giúp đỡ đồng bào các tỉnh miền núi phía Bắc sau đợt mưa lũ kéo dài vừa qua.
Trung tâm điều phối khu vực ASEAN về hỗ trợ nhân đạo thiên tai, còn gọi là AHA.
Đã xuất hơn 30 tấn hàng cứu trợ và lượng hàng này đã về đến Hà Nội trong chiều ngày 8 tháng 8.
Đây là lần đầu tiên ASEAN hỗ trợ thiên tai đối với Việt Nam.
Tấn hàng cứu trợ của ASEAN với Việt Nam gồm 600 bộ dụng cụ gia đình.
Bộ vệ sinh cá nhân, 600 bộ dụng cụ nhà bếp, một bộ nhà bạt chứa hàng.
Lưu động, một máy phát điện 16 kVA, 300 bộ dụng cụ sửa chữa nhà cửa với giá trị tương đương 230.000 đô la Mỹ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã và đang khẩn trương làm việc với các cơ quan.
Ban ngành liên quan tạo điều kiện tối đa để hàng cứu trợ có thể tới tay người dân.
Vùng thiên tai trong thời gian sớm nhất.
Trung tâm AHA cũng đã gửi lời chia buồn đến người dân bị ảnh hưởng nặng nề bởi lũ lụt và sạt lở đất.
Ở miền Bắc Việt Nam, đồng thời cảm ơn chính phủ Việt Nam đã.
Tin tưởng và huy động sự hỗ trợ từ trung tâm.
Ngay sau khi về tới Hà Nội, số hàng hóa cứu trợ sẽ được vận chuyển đến các tỉnh miền Bắc.
Như Sơn La, Yên Bái, Điện Biên, Nghệ An.
Cùng với những hoạt động quyên góp của các tổ chức quốc tế, nhiều tổ chức doanh nghiệp trong nước.
Cũng đã chung tay hỗ trợ người dân Tây Bắc khắc phục thiệt hại do lũ gây ra.
Trong số đó có Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Vừa qua, tập thể lãnh đạo, cán bộ nhân viên công ty mẹ, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã quyên góp.
Ủng hộ đồng bào tỉnh Sơn La, Yên Bái bị thiệt hại do lũ lụt gây ra số tiền 800 triệu đồng.
Số tiền sẽ được chuyển đến ban cứu trợ thiên tai các tỉnh trong thời gian sớm nhất.
Đồng thời, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cũng đã cử các đoàn công tác trực tiếp đến những vùng.
Bị thiên tai để hỗ trợ đồng bào khắc phục hậu quả mưa lũ, ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị.
Tình hình dịch bệnh gây hại tôm ở tỉnh Cà Mau tiếp tục có những diễn biến phức tạp do tác động bất lợi từ thời tiết.
Đó là thông tin do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau công bố mới đây.
Hiện nay tại tỉnh Cà Mau đã có 41 hectare tôm thâm canh bị nhiễm bệnh.
Cùng với đó, diện tích nuôi tôm Quảng Canh, Quảng Canh cải tiến bị nhiễm bệnh là 277 ha.
Như vậy, tổng số diện tích tôm bị nhiễm bệnh từ đầu năm đến nay đã lên tới gần 8.400 ha.
Mức độ thiệt hại từ 30 đến 70% năng suất tôm.
Hiện toàn tỉnh Cà Mau có hơn 270.000 hectare tôm nuôi.
Trong số đó, diện tích tôm nuôi thâm canh hơn 9.500 ha, tôm quảng canh cải tiến là hơn 97.500 ha.
Do diễn biến bất lợi của thời tiết, môi trường làm dịch bệnh phát sinh.
Nên số hộ nuôi tôm công nghiệp chỉ mới thả giống khoảng 46% diện tích.
Ngành nông nghiệp Cà Mau đang thực hiện nhiều biện pháp đồng bộ.
Nhằm hỗ trợ người nuôi tôm giảm thiểu rủi ro do bệnh dịch gây ra.
Nông dân trồng chuối mật mốc tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đang lao đao vì giá chuối xuống thấp.
Hiện giá chuối chỉ đạt từ 1.500 đến 2.000 đồng một kg, mức giá thấp nhất trong vòng 5 năm trở lại đây.
Theo người dân và tiểu thương, loại chuối tốt nhất hiện nay cũng chỉ có giá 2.000 đồng mỗi kg.
Còn lại chỉ hơn 1.000 đồng.
Mức giá thấp kỷ lục khiến nhiều người dân dừng việc chặt chuối vì thu không đủ chi.
Ngoài một số nguyên nhân khách quan, nguyên nhân chủ quan làm giá chuối giảm mạnh là việc người dân.
Vẫn ồ ạt mở rộng diện tích trồng chuối trong khi chất lượng chưa được chú trọng.
Khó khăn hơn nữa là thương lái Trung Quốc đã giảm mua, còn thị trường Thái Lan thì giá chuối đang trên đà giảm mạnh.
Tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân giữ nguyên cái diện tích mình sẵn có và tăng cường đầu tư chăm sóc.
Để rồi có cái đảm bảo cái năng suất và chất lượng chuối.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị hiện có khoảng 2.000 ha.
Đây là một trong những loại cây trồng chủ lực với tổng thu đạt trên 100 tỷ đồng mỗi năm.
Việc giá chuối giảm kỷ lục như hiện nay sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống người dân huyện Hướng Hóa.
Ngày 9 tháng 8 tại sân bay quốc tế Đà Nẵng, Bộ Quốc phòng, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Phối hợp tổ chức ký thỏa thuận bàn giao 12,7 hectare đất sạch từng bị ô nhiễm chất độc dioxin.
Cho Bộ Giao thông Vận tải quản lý sử dụng.
Đây là đợt bàn giao đất lần thứ hai đã được xử lý để phục vụ công tác xây dựng, mở rộng sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Kịp thời phục vụ hội nghị tuần lễ cao cấp APEC được tổ chức tại Đà Nẵng vào tháng 11 tới.
Dự án làm sạch môi trường bị nhiễm dioxin tại sân bay quốc tế Đà Nẵng khởi động từ tháng 8 năm 2000.
Được chia làm hai giai đoạn.
Tháng 5 năm 2016, giai đoạn 1 của dự án đã được hoàn thành và bàn giao 6 ha.
Cho Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Để mở rộng đường lăn, các bãi đỗ và khu vực VIP thuộc ga hàng không quốc tế mới của sân bay Đà Nẵng.
Dự kiến đến quý 1 năm 2018, toàn bộ khu vực đất, ao hồ nhiễm dioxin tại sân bay Đà Nẵng sẽ được làm sạch.
Và bàn giao 13 ha còn lại cho Bộ Giao thông Vận tải để mở rộng sân bay theo quy hoạch của chính phủ.
Khác nữa, đang có quá nhiều tên gọi khác nhau cho sản phẩm sữa dạng lỏng.
Điều này khiến người tiêu dùng rất khó phân biệt và hiểu đúng bản chất của mỗi loại sữa.
mỗi bịch sữa dạng lỏng đang được bán trên thị trường.
Trước tình hình này, mới đây Bộ Y tế cho biết đã hoàn thiện bộ quy chuẩn mới cho sữa dạng lỏng.
Nhằm giảm thiểu những nhầm lẫn của người tiêu dùng.
Thoạt nhìn, những hộp sữa này không khác nhau nhiều, nhưng trên thực tế, chúng là hai loại sữa khác nhau.
Bên trái là sữa hoàn nguyên, nghĩa là được pha từ bột, còn bên phải là sữa tươi.
Nhưng sự khác biệt này lại được thể hiện bằng hai cụm từ gần giống nhau, sữa tiệt trùng và sữa tươi tiệt trùng.
Điều này thường xuyên gây ra những hiểu lầm, nhầm lẫn cho người tiêu dùng trong thời gian qua.
Ở đây có ghi thông tin là sữa tiệt trùng và em cũng đang băn khoăn là không biết đây có phải là sữa tươi.
Thật sự 100% không hay là chỉ là sữa tiệt trùng hay là sữa pha gì đấy.
Cái thông tin này đang rất là gây khó khăn cho người tiêu dùng.
Tại siêu thị này cũng như nhiều siêu thị khác, có hàng chục loại sữa bịch dạng lỏng của nhiều thương hiệu khác nhau.
Tuy nhiên, thông tin trên nhãn mác không nổi bật lại dễ gây nhầm lẫn nên rất nhiều người dân không phân biệt được.
Đâu là sữa tươi, đâu là sữa hoàn nguyên.
Thậm chí nhiều người đã bỏ qua quyền lựa chọn thực phẩm và chỉ chọn mua sữa theo thói quen từ trước.
Thật sự thì tôi cũng là những cái gì đã lựa chọn thì tôi tiếp tục lựa chọn thôi.
Tôi cũng không phân biệt được đâu là sữa bột pha và đâu là sữa tươi thực sự.
Cũng không phân biệt được. Điều đáng nói là.
Giữa sữa tươi và sữa hoàn nguyên có sự khác biệt lớn về chất lượng và giá thành.
Sữa hoàn nguyên rẻ hơn hẳn so với sữa tươi.
Nhưng theo các chuyên gia, sữa tươi chứa các khoáng chất liên kết yếu là loại kháng chất dễ dàng được hấp thụ vào cơ thể người.
Trong khi đó, sữa hoàn nguyên hoặc ít khoáng chất hơn hoặc được bổ sung khoáng chất liên kết mạnh nên người sử dụng khó hấp thụ hơn.
Một cái tên gọi nó rất dễ gây nhầm lẫn, đó là sữa tiệt trùng.
Sợi tiệt trùng thì nó thực bản chất nó chỉ là một cái công nghệ để mà.
Chế biến sữa thôi.
Thì nó có thể là từ sữa tươi qua xử lý công nghệ tiệt trùng.
Hoặc là từ sữa hoàn nguyên, tức là sữa bột người ta trộn với lại nước cũng qua cái công nghệ chế biến tiệt trùng.
Thì nếu chỉ gọi đơn thuần là sữa tiệt trùng thì nó rất là dễ gây nhầm lẫn giữa cái sữa tươi và cái sữa hoàn nguyên.
Cho nên là chúng tôi cũng có cả một cái thời gian dài cũng cố gắng đấu tranh để làm sao.
Cho nó minh bạch hóa cái tên gọi của sữa để cho người tiêu dùng có được một cái quyền cơ bản, đó là cái quyền được nhận cái thông tin đúng đắn.
Đặc biệt là trong những cái sản phẩm nó rất là nhạy cảm như là cái sản phẩm sữa.
Thì nếu mà trả về đúng cái tên gọi của nó thì người chắc chắn là người tiêu dùng người ta sẽ không có bị nhầm lẫn.
Sữa tươi thì gọi sữa tươi, sữa hoàn nguyên thì gọi sữa hoàn nguyên.
Trong hơn 2 năm qua, dư luận xã hội đã nhiều lần lên tiếng phản.
Ánh tình trạng này, các chuyên gia đều cho rằng khái niệm sữa tiệt trùng hay sữa thanh trùng chỉ thể hiện được công nghệ sản xuất, chứ không phải là một loại sữa.
Vì vậy, Cục Quản lý Cạnh tranh, Hội Bảo vệ người tiêu dùng và hầu hết các doanh nghiệp sản xuất sữa tươi đều đề nghị loại bỏ khái niệm sữa tiệt trùng và bổ sung khái niệm sữa hoàn nguyên.
Xuất phát từ thực tế nêu trên, Cục An toàn Thực phẩm xây dựng quy chuẩn quốc gia về sữa dạng lỏng mới.
Quy chuẩn Việt Nam về sữa dạng lỏng và sửa đổi thì được sửa đổi theo cái nguyên tắc, tức là phù hợp với cái điều kiện thực tế sản xuất kinh doanh sữa tại Việt Nam.
Cũng như là phù hợp với các quy định pháp luật của Việt Nam và các quy định của quốc tế đối với các sản phẩm sữa dạng lỏng.
Thì theo đó thì cái khái niệm về cái sữa tiệt trùng thì sẽ không còn và các cái sản phẩm sữa dạng lỏng sẽ được phân loại như sau.
Thứ nhất là sữa tươi nguyên chất thanh trùng tiệt trùng. Thứ hai là sữa tươi nguyên chất tách béo thanh trùng tiệt trùng.
Thứ ba là sữa tiệt trùng, thanh trùng tiệt trùng. Thứ tư là sữa tươi tách béo, thanh trùng tiệt trùng.
Thứ năm là sữa hoàn nguyên thanh trùng tiệt trùng và thứ sáu là sữa hỗn hợp thanh trùng tiệt trùng.
Như vậy, tiếp thu ý kiến của các chuyên gia, trong quy chuẩn quốc gia về sữa mới này sẽ không còn khái niệm sữa tiệt trùng.
Bên cạnh đó, việc định rõ tên gọi sữa hoàn nguyên cũng được các chuyên gia hết sức hoan nghênh.
Chúng tôi rất là vui mừng khi mà đón nhận được cái tin mới về cái ban hành về cái quy chuẩn mới của sữa.
Và qua đó thì như vậy thì khi mà một cái tên gọi của một sản phẩm sữa nó đã trở nên nó được minh bạch đối với người tiêu dùng.
Thì cái điều lợi trước tiên đó là cái lợi về phía người tiêu dùng.
Người tiêu dùng có thể là không cần phải bị mù mờ về cái thông tin.
Người ta có thể nhận biết ngay được thế nào là sữa tươi và thế nào là sữa pha lại từ cái sữa bột.
Và đặc biệt là những cái sản phẩm đó là những cái sản phẩm nông nghiệp.
Thì cái người mà làm ra sản xuất những cái sản phẩm đó thì cũng được lợi luôn.
Bên cạnh đó, một số ý kiến cho rằng trong bảng phân loại sữa mới có thêm khái niệm sữa hỗn hợp cũng có thể khiến người tiêu dùng nhầm lẫn.
Tuy nhiên, trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, lãnh đạo phòng quản lý tiêu chuẩn kiểm nghiệm.
Cục An toàn thực phẩm khẳng định đây là khái niệm được sử dụng phổ biến trong các hệ thống tiêu chuẩn sữa trên thế giới.
Cần được đưa vào quy chuẩn để có thể quản lý tốt hơn các mặt hàng sữa lỏng, đặc biệt là sữa nhập khẩu.
Quy định này chắc chắn sẽ giúp người tiêu dùng thuận lợi hơn trong việc lựa chọn cho mình sản phẩm sữa phù hợp.
Đặc biệt, tình trạng nhầm lẫn giữa sữa tươi và sữa hoàn nguyên sẽ được giảm thiểu.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.